Thông tin nóng qua số điện thoại 024 3756 756 0946 401 661. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 20 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục.
Giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ. Khán giả Nguyễn Thị Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Hồng Nam, thành phố Cần Thơ, Phan Tuấn Dũng, thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Văn Hào, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có đơn thư về lĩnh vực nội chính, khán giả Phạm Thị Tuyết, tỉnh Hải Dương.
Lê Ngọc Sáng, Nguyễn Thị Sảnh, tỉnh Hậu Giang, Đặng Bích Hoa, Nguyễn Trọng Tín.
Nguyễn Mạnh Hùng, Dương Như Cường, Vũ Thị Mùi ở thành phố Hà Nội, Phan Thượng Trị, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Đình Chánh, tỉnh Thanh Hóa, Lê Chí Minh, tỉnh Khánh Hòa có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Nguyễn Văn Khạo, tỉnh Khánh Hòa, Bùi Ngọc Tám, tỉnh Ninh Bình, Nguyễn Huy Thi, thành phố Hà Nội.
Có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 11 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Kho bạc Nhà nước, thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Thanh Hóa.
Ban Nội chính Trung ương, Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang, Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời luật sư Lê Ngọc Sơn, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Lê Ngọc Sơn, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, chào quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư Lê Ngọc Sơn, ông Năng Tăng Thịnh, tỉnh Ninh Thuận có văn bằng chuyên môn y sĩ và chứng chỉ chuyển đổi điều dưỡng.
Vậy ông có được cấp chứng chỉ hành nghề điều dưỡng hay không? Câu hỏi của ông Thịnh được quy định tại tiết B, mục 11, phụ lục 4B thông tư số 41 ngày 16 tháng 11 năm 2015 của Bộ Y tế sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 41 ngày 14 tháng 11 năm 2011 hướng dẫn cấp chứng chỉ hành nghề đối với người hành nghề và cấp giấy phép hoạt động.
Đối với cơ sở khám chữa bệnh, những người có văn bằng chuyên môn y sĩ, đa khoa sản nhi, y học cổ truyền có thời gian hành nghề điều dưỡng ít nhất 12 tháng tại cơ sở khám chữa bệnh trước ngày 1 tháng 1 năm 2012 được cấp chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh đối với phạm vi hoạt động chuyên môn điều dưỡng.
Theo thông báo số 968 ngày 6 tháng 9 2017 của Bộ Y tế về ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Y tế.
Tại hội thảo một số khó khăn vướng mắc trong khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế lĩnh vực y dược cổ truyền.
Đối với y sĩ đã được chuyển đổi sang điều dưỡng, được cấp chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
Chữa bệnh với phạm vi hoạt động chuyên môn điều dưỡng.
Như vậy, trường hợp ông Năng Đăng Thịnh có văn bằng chuyên môn y sĩ và chứng chỉ chuyển đổi.
Điều dưỡng được cấp chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh với phạm vi hoạt động chuyên môn điều dưỡng theo quy định.
Ông Vũ Thành, tỉnh Phú Thọ, công tác trong ngành công an nhân dân từ năm 1972 tại Quảng Ninh.
Năm 1978, ông chuyển công tác vào Quảng Nam Đà Nẵng.
Trong quá trình công tác, do ốm đau bệnh tật nên năm một nghìn chín.
Ông Thành về nghỉ mất sức lao động, hiện hưởng trợ cấp bệnh binh loại 2.
Ông Thành bị u tụy đã phẫu thuật tại Bệnh viện K, Hà Nội.
Sau đó bị thêm bệnh đái tháo đường tuyếp 2.
Ông Thành hỏi, vậy ông có được hưởng chính sách do ảnh hưởng của chất độc hóa học hay không?
Tại khoản 5 điều 26 pháp lệnh sửa đổi bổ sung một số điều của pháp lệnh ưu đãi người có công.
Với cách mạng quy định người đủ điều kiện công nhận và hưởng chế độ ưu đãi.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học được hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng như sau.
A. Bệnh binh mắc thêm bệnh quy định tại điểm A khoản 1 điều này do nhiễm chất độc hóa học được giám định tổng hợp.
Để hưởng trợ cấp hàng tháng tương ứng với mức độ suy giảm khả năng lao động.
B. Bệnh binh thuộc trường hợp quy định tại điểm B hoặc điểm C khoản 1 điều này được hưởng trợ cấp hàng tháng.
Đối với bệnh binh và trợ cấp hàng tháng đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Suy giảm khả năng lao động từ 41 đến 60.
C. Bệnh binh mắc thêm bệnh quy định tại điểm A khoản 1 điều này do nhiễm chất độc hóa học.
Và thuộc trường hợp quy định tại điểm B hoặc điểm C khoản 1 điều này được chọn hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng.
Theo quy định tại điểm A hoặc điểm B khoản này.
Đề nghị ông căn cứ theo quy định nêu trên, hoàn thiện các giấy tờ theo hướng dẫn tại thông tư số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2000.
Và thông tư số 16 ngày 30 tháng 7 năm 2014 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và gửi đến cơ quan lao động thương binh và xã hội của địa phương để được xem xét giải.
Quyết theo thẩm quyền. Thưa luật sư, con của bà Lê Hải Yến được 5 tháng tuổi.
Trong thời gian này, bà ở cùng bố mẹ đẻ tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Vừa qua, bà Yến đăng ký tiêm chủng cho con tại trạm y tế xã Ninh Sở, huyện Thường Tín nhưng bị từ chối.
Cán bộ y tế đề nghị bà phải đăng ký trước vì trạm y tế phải dự trù vaccine trước một tháng.
Bà Yến hỏi như vậy có đúng không?
Trẻ vãng lai cần đăng ký tiêm chủng trước ngày tiêm bao nhiêu ngày?
Theo quy định về tiêm chủng thì tất cả trẻ em vãng lai đều được tiêm chủng tại bất kỳ cơ sở tiêm chủng nào của nhà nước, trong đó có trạm y tế xã.
Tuy nhiên, trạm y tế xã phải lập dự trù vaccine hàng tháng để nhận vaccine từ trung tâm y tế huyện.
Do vậy, cha mẹ các trẻ vãng lai khi đến địa bàn xã quản lý phải thông báo và đăng ký với trạm y tế xã để dự trù vaccine tiêm cho trẻ.
Và việc đăng ký tiêm chủng phải được thực hiện trước kế hoạch tiêm chủng của xã để trạm y tế xã đưa vào kế hoạch tiêm của tháng kế tiếp.
Cơ sở sản xuất đồ gỗ Đội Tam của ông Nguyễn Ngọc Kiên chuyên bán và phân phối các sản phẩm chống gỗ và một số sản phẩm đồ gỗ khác được sản xuất tại tỉnh Trà Vinh.
Ông Kiên đang phát triển hệ thống website siêu thị online để bán và phân phối trống gỗ cho khách hàng trên toàn quốc và đang làm thủ tục đăng ký website với Bộ Công Thương.
Ông Kiên hỏi cơ sở của ông có cần đăng ký tại tỉnh Trà Vinh không?
Câu hỏi của ông Kiên được quy định tại Điều 27, mục 1 chương 3, Nghị định số 52 ngày 16 tháng 5 năm 2013 của Chính phủ về thương mại điện tử quy định.
Thương nhân, tổ chức, cá nhân sở hữu website thương mại điện tử bán hàng thông báo với Bộ Công Thương về việc thiết lập website thương mại điện tử bán hàng theo quy định tại mục 1 chương 4 Nghị định số 52 ngày 16 tháng 5 năm 2013 của Chính phủ về thương mại điện tử.
câu hỏi của ông kiên được quy định tại điều hai mươi tám mục hai chương bốn nghị định số năm mươi hai ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn mười ba của chính phủ về thương mại điện tử bán hàng thông báo với bộ công thương về việc thiết lập website thương mại điện tử bán hàng theo quy định
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Sau khi chương trình phát sóng, đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là những hình ảnh do người dân ghi lại tại quốc lộ 5, đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Theo đó, người dân thường xuyên đi qua lối mở tự phát gây mất an toàn trên tuyến quốc lộ 5.
Không đèn tín hiệu, không biển báo, người dân chấp nhận đi qua lối mở tự phát này để tiết kiệm thời gian thay vì phải đi qua đường xa hơn.
Việc di chuyển như phản ánh tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng giải quyết vấn đề này, đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 5.
Trong tuần, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại Hà Nội về tình trạng cây cầu bắc qua sông Đuống nối quận Long Biên với Gia Lâm xuống cấp tại nhiều vị trí.
Theo hình ảnh được cung cấp, có nhiều điểm trên mặt cầu Đuống trơ lõi sắt trong khi lưu lượng giao thông di chuyển qua cầu là khá cao.
Đặc biệt các xe có trọng tải lớn.
Đề nghị các cơ quan chức năng xác minh và có những phương án, kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này, tránh nguy cơ gây tai nạn cho các phương tiện qua lại.